Thưa quý vị, liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn nêu thông tin không đúng sự thật để vay tiền.
Đến hạn không trả mà lẩn tránh, lên đến hàng trăm tỷ đồng xảy ra ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã được phản ánh trong bản tin nhịp sống 24 trên 7 chiều ngày 6 tháng 7.
Đến hôm qua, ngày 7 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có thông báo về vụ án này.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang xác minh tố giác của bà Trần Thị Kim Loan.
Sinh năm 1966, cư trú tại số nhà 176 Nam Kỳ Khởi Nghĩa, phường Thắng Tam, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đối với nhiều người tại thành phố Vũng Tàu có hành vi cho vai nặng lãi và bắt giữ người trái pháp luật.
Để làm rõ nội dung tố giác, yêu cầu bà Trần Thị Kim Loan tới cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sau 15 ngày kể từ thông báo ngày 7 tháng 9, nếu bà Loan không tới làm việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu sẽ giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.
Trước đó đã có nhiều nạn nhân tố cáo bà Loan lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Bằng hình thức viết giấy vay tiền nhưng đến hẹn không trả rồi đi khỏi nơi cư trú.
Vụ án đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố điều tra.
và ra thông báo truy tìm bà trần thị kim loan từ ngày hai mươi sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi
cảnh sát điều tra công an tỉnh bà rịa vũng tàu